Tại phiên tòa xét xử bị cáo Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm trong vụ án tham mô tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam PVP Land.
Sáng nay, sau khi kết thúc phần tranh luận, hội đồng xét xử dành thời gian để các bị cáo nói lời sau cùng.
Đầu phiên xét xử buổi sáng, tiếp tục với phần đối đáp giữa đại diện của Viện Kiểm sát và các luật sư, trong đó tập trung xung quanh các yếu tố cấu thành tội tham ô tài sản.
Tiếp đó, hội đồng xét xử tuyên bố kết thúc phần tranh luận, cho các bị cáo được nói lời sau cùng tại tòa.
Được nói lời sau cùng, bị cáo Đinh Mạnh Thắng thừa nhận bản thân đã nhận thức được hành vi phạm tội của mình.
Trong suốt quá trình điều tra và xét xử, bị cáo đã thành khẩn khai báo hết hành vi liên quan đến vụ án.
Tuy nhiên, với việc tham gia vào vụ án, bị cáo ý thức vô tình, không có chủ ý và thực sự không biết gì về việc mua bán cổ phần.
Nên mong muốn hội đồng xét xử xem xét tội danh để phán xử một cách.
Công tâm, thấu tình đạt lý.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh là người cuối cùng được hội đồng xét xử gọi lên trình bày lời nói sau cùng.
Trịnh Xuân Thanh đã gửi lời cảm ơn và mong nhận được sự chia sẻ của người thân, mọi người.
Bị cáo này cũng đã bày tỏ tin tưởng và mong hội đồng xét xử xem xét khách quan để mình không bị tuyên một mức án quá nặng và được sang Đức cùng với vợ con.
Các bị cáo còn lại của phiên tòa khi nói lời cuối cùng đều mong muốn được xem xét công minh.
Được tính đến việc khắc phục hậu quả cũng như những đóng góp của mình trong quá trình công tác.
Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào 9 giờ sáng ngày 5 tháng 2.